Trước bối cảnh tình hình diễn biến rất phức tạp tại Ukraine, để giúp cho cộng đồng người Việt tại Ukraine trong quá trình sơ tán.
Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo các cơ quan đại diện phối hợp với các hội đoàn người Việt tại các nước Ba Lan, Nga, Hungary, Rumani, Slovakia và Belarus.
Tìm hiểu thông tin trong quá trình sơ tán, tổ chức đón và hỗ trợ bà con từ Ukraine trong trường hợp bà con sơ tán sang các nước lân cận. Thông tin cùng các đầu mối liên.
Đường dây nóng bảo hộ công dân theo số điện thoại +36 308 385 699 hoặc +36.
Hội đoàn người Việt Nam tại Hungary theo số điện thoại +36 308 284 793 hoặc +36.
Tại Rumani, Đại sứ quán Rumani tại Việt Nam theo số điện thoại.
744 645 037. Hội người Việt Nam tại Rumani theo số điện thoại +40.
Tại Slovakia, Đại sứ quán Việt Nam tại Slovakia theo số điện thoại +42 125 245 1263 hoặc số điện thoại +42.
hội đoàn người việt nam tại slovakia theo số điện thoại cộng bốn mươi hai một trăm chín mươi năm trăm sáu mươi bốn nghìn chín trăm ba mươi một
560 4931. Hỗ trợ phiên dịch làm thủ tục tại biên giới số điện thoại +42 190 799 9208 hoặc số điện thoại +42 191 572 5003.
Tại Belarus, Đại sứ quán Việt Nam tại Belarus theo số điện thoại +3.
hội đoàn người việt nam tại slovakia theo số điện thoại cộng bốn mươi hai một trăm chín mươi bảy trăm chín mươi chín chín nghìn hai trăm linh tám hoặc số điện thoại cộng bốn mươi hai một trăm chín mươi một năm trăm bảy mươi hai năm nghìn ba

Tại Moldova, Đại sứ quán Việt Nam tại Ukraine kiêm nhiệm Moldova theo số điện thoại +3.
806 3 863 8999. Hội đoàn người Việt Nam tại Moldova theo số điện thoại +37 369 153 290.
tại nga đại sứ quán việt nam tại nga số điện thoại cộng bảy trăm chín mươi ba trăm sáu mươi tám hai mươi một sáu trăm mười bảy
Thông tin chi tiết về điều kiện nhập cảnh, người dân có thể truy cập website của Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam tại địa chỉ scov.